Đó đòi hỏi phải có lộ trình quy hoạch phát triển hệ thống giao thông đồng bộ theo kịp sự phát triển này. Ngành giao thông vận tải đã đưa ra quy hoạch chiến lược xây dựng để đáp ứng nhu cầu này, trong đó hàng loạt các dự án được triển khai đồng bộ. Dự án đầu tư xây dựng mở rộng đường trục qua khu công nghiệp Đình Vũ, thành phố Hải Phòng do Sở Giao thông Vận tải thành phố làm chủ đầu tư là một trong những công trình trực tiếp góp phần hoàn chỉnh hạ tầng giao thông kết nối cảng biển của khu công nghiệp Đình Vũ Cát Hải, đáp ứng yêu cầu phát triển chung của khu vực kinh tế Đình Vũ Cát Hải, vùng kinh tế biển trọng điểm của thành phố Hải Phòng và miền Bắc.
Đây là gói thầu xây lắp số 1 và số 2, xây dựng đường và các công trình kỹ thuật từ km 0 đến km 1 300, km 2 600 do.
Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Tổng hợp Hà Nội và Tổng công ty Xây dựng Bạch Đằng là nhà thầu thi công, đã được triển khai từ đầu tháng 1 năm 2015.
Đến nay, toàn tuyến của gói thầu đã hoàn thành công tác gia tải và quan trắc lún, đang bắt đầu dỡ tải để triển khai các hạng mục tiếp theo như hệ thống thoát nước, mặt đường, vỉa hè.
Thời gian dự kiến nghiệm thu và bàn giao vào tháng 4 năm 2013.
Do quá trình thi công trong điều kiện vừa thi công vừa khai thác vận tải nên đòi hỏi nhà thầu.
Phải bảo đảm tiến độ, chất lượng và an toàn. Được sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố cùng với lại Sở Giao thông, chúng tôi tranh thủ những thời tiết nắng nôi này, huy động toàn bộ máy móc thiết bị và nhân.
Cùng với gói thầu xây lắp số 1 và số 2 trên toàn tuyến có 15 gói thầu đồng loạt thi công.
Đã cơ bản hoàn thành xong công tác gia tải nền đường và quan trắc lún.
Với quy mô cải tạo mở rộng 5.280 mét đường giao thông hiện có thành đường giao thông cấp 1.
Đường phố chính chủ yếu có bề rộng nền đường 68 m, bề rộng mặt đường 48 m, kết cấu mặt đường bê tông nhựa.
Cùng với đó là cải tạo xây dựng hệ thống thoát nước, điện chiếu sáng đối nội và lắp đặt biển báo sơn vạch.
Tổng mức đầu tư hơn 683 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trong năm 2018.
Công trình hoàn thành sẽ góp phần tăng.
Cường năng lực thông xe của tuyến đường, đáp ứng nhu cầu giao thông vận tải của khu công nghiệp Đình Vũ.
Nam Đình Vũ và giữa đất liền với huyện đảo Cát Hải và Cát Bà.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng của Hải Phòng và cả nước.
Tuyến đường 356 kết nối từ đường quốc lộ 5 ra đến cầu Tân Vũ, Lạch Huyện dài hơn 7 km.
Thành phố Hải Phòng đã chủ động huy động các nguồn vốn ngân sách để đầu tư cho tuyến đường.
Và hoàn thành 1,8 km, còn 5,2 km đang được tập trung chỉ đạo các nhà thầu.
Đẩy nhanh tiến độ thi công, giảm áp lực về giao thông trên tuyến.
Đây là tuyến đường kết nối rất quan trọng đối với khu kinh tế đầu mối Cát Hải.
Bên cạnh đó có 10 cảng đang hoạt động thu hút rất nhiều doanh nghiệp đầu tư trên địa bàn.
Cùng với việc nâng cấp hạ tầng giao thông thì việc kết nối giữa các hạ tầng.
Cũng sẽ góp phần giảm tải cho các tuyến đường huyết mạch của thành phố.
Điều này cũng được lãnh đạo ngành giao thông vận tải thành phố đưa ra các giải pháp cụ thể.
Vành đai kết nối để phân làn, phân luồng cho các xe tải nặng, xe container. Trên địa bàn thành phố hiện nay xe container là đến gần 15.000 chiếc, số lượng rất lớn. Chúng tôi cũng đang cùng với các doanh nghiệp, vận động các doanh nghiệp rồi kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, công ty quản lý đường cao tốc là sớm phân luồng giao thông cho các xe tải nặng đi vào đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng để giảm cái ùn tắc và tai nạn giao thông đi qua nội đô. Việc tranh thủ các nguồn lực đầu tư cho các dự án giao thông là một trong những giải pháp quan trọng.
Được thành phố Hải Phòng đưa ra trong điều kiện nguồn ngân sách còn nhiều khó khăn hiện nay.
Trong đó, trục giao thông đô thị của thành phố sử dụng vốn vay Ngân hàng Thế giới.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ đầu tư đang được khẩn trương triển khai xây dựng.
Gói thầu CVK 5A nâng cấp cầu Niệm 1 và đường Trường Chinh.
Là một trong năm gói thầu xây lắp thuộc dự án phát triển giao thông đô thị thành phố Hải Phòng.
Đang được triển khai những hạng mục cuối cùng.
Công trình nâng cấp cải tạo cầu Niệm 1 được khởi công từ tháng 5 năm 2015.
Và dự kiến hoàn thành vào tháng 10 năm 2016 với tổng mức đầu tư 170 tỷ đồng.
Đây là công trình cầu sử dụng công nghệ giàn thép thanh treo Macalloy, công nghệ tiên tiến của Anh.
Với ưu điểm chịu được tải trọng lớn.
Tuy nhiên, tải trọng kết cấu giảm đi, giảm chi phí nguyên liệu nhưng vẫn bảo đảm tính mỹ quan của công trình.
Cây cầu vượt sông tại đô thị này không chỉ kỳ vọng đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân ngày càng tăng.
Mà còn là điểm nhấn kiến trúc cho thành phố trong tương lai.
Đây là một cái dạng kết cấu hiện giờ ở Việt Nam thì chưa có nhiều, nhưng ở trên thế giới thì ứng dụng rất nhiều.
Bởi vì đặc biệt quan trọng nhất là nó tiết kiệm được rất nhiều vật liệu, mà vì là vật liệu thép rất đắt tiền.
Cho nên là cái công nghệ này nó giảm được rất nhiều về giá thành thi công.
Điểm thứ hai là xét về mặt kiến trúc thì cái dạng kết cấu này vì là nó dùng ít vật liệu.
Nhìn rất thanh mảnh, rất đẹp, cực kỳ hợp với lại những cái khung cảnh ở đô thị, cầu vượt đô thị.
Là những cái nơi mà cần các điểm nhấn kiến trúc.
Những ngày này trên công trình cầu Niệm 1, các đơn vị thi công đang gấp rút triển khai những hạng mục cuối cùng.
Với việc tăng ca, ăn trưa ngay tại công trường để bảo đảm về đích đúng tiến độ.
Gói thầu cải tạo cầu Niệm 1 và đường Trường Trinh là gói thầu khó khăn nhất của dự án.
Do liên quan đến các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông và phân luồng giao thông.
Trên hai tuyến giao thông huyết mạch của thành phố là đường Trường Trinh và đường Nguyễn Văn Linh.
Cùng với sự nỗ lực của chủ đầu tư, ban quản lý dự án và nhà thầu thi công gói thầu.
Đang được triển khai kịp tiến độ và bảo đảm an toàn. Những hạng mục cuối cùng.
Đang gấp rút được hoàn thành để đưa công trình vào sử dụng trong tháng 10 năm 2016.
Trong quá trình thi công, chúng tôi cũng gặp những khó khăn như công tác giải phóng mặt bằng.
Hơn nữa, đây là công trình thi công áp dụng công nghệ tiên tiến của Anh, Macalloy.
Đòi hỏi kỹ thuật cao nên chúng tôi tập trung mọi nguồn lực đẩy nhanh tiến độ công trình.
Bảo đảm đúng hợp đồng đã cam kết với chủ đầu tư.
Chúng tôi hàng ngày thì làm theo 3K và an toàn lao động thì được bảo hộ rất tốt.
Quần áo và giày, mũ và dây an toàn thì đầy đủ.
Công trình được nâng cấp hoàn thành sẽ thay thế cây cầu niệm cũ đã xuống cấp.
Được xây dựng từ năm 1980, góp phần nâng cao năng lực vận tải.
Và kết nối kinh tế giữa các.
Huyện phía nam của thành phố như Kiến An, Vĩnh Bảo, An Lão, Kiến Thụy với trung tâm thành phố.
Cùng với cây cầu Bình Lợi và cầu Đông Trù, cây cầu Niệm của thành phố Hải Phòng.
Cũng được áp dụng công nghệ tiên tiến của Anh, đó chính là công nghệ Mechanoi.
Đây là một trong những công nghệ mà giúp giảm chi phí về nhiên liệu.
Cũng như là đảm bảo mỹ quan của đô thị.
Và đây được hứa hẹn là một những công trình kiến trúc về điểm nhấn của thành phố Cảng Hải Phòng. Dự án phát triển giao thông đô thị Hải Phòng.
trong quá trình phát triển kinh tế của thành phố
Kinh tế của thành phố, việc huy động nguồn vốn cho các công trình giao thông trọng điểm này là vô cùng quan trọng.
Ngoài nguồn vốn ngân sách thì việc huy động nguồn vốn đầu tư xã hội hóa theo hình thức TPP.
Cũng được ngành giao thông thành phố chủ động nắm bắt, triển khai và kêu gọi đầu tư.
Về nguồn vốn thì thứ nhất là được Trung ương quan tâm đầu tư.
Những tuyến đường huyết mạch kết nối Hải Phòng với lại cả vùng và khu vực.
Thứ hai là huy động các nguồn lực ngoài ngân sách.
Hiện nay thành phố Hải Phòng đang huy động các nhà đầu tư, các doanh nghiệp.
Tham gia đầu tư theo hình thức PPP, vừa ngân sách vừa ngoài ngân sách và BOT.
Như thế thì tạo tiền đề cho cái việc huy động vốn ngoài xã hội.
Đây là một cái giải pháp rất hữu hiệu trong thời gian tới.
Vì nguồn ngân sách của mình đầu tư công hiện nay đang gặp khó khăn.
Tại Hải Phòng thì ngành giao thông vận tải chúng tôi đã chủ động đề xuất với thành phố.
Là huy động các nhà đầu tư có năng lực về tài chính.
Ví dụ như tuyến đường quốc lộ, tuyến đường ven biển.
Kết nối giữa Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Qua đoạn Hải Phòng thì chúng tôi cũng đề xuất là sử dụng cái nguồn vốn của doanh nghiệp.
Đầu tư theo hình thức PPP, vừa PPT vừa PP về BT để mà huy động các nguồn lực này.
Sớm có những con đường mới cho thành phố.
Cùng với không khí thi đua trên các công trình, cầu Bạch Đằng.
Một dự án quan trọng có tính kết nối kinh tế vùng cũng đang được triển khai xây dựng.
Những ngày này thì các đơn vị thi công đang triển khai quyết liệt các hạng mục công trình.
Đảm bảo về đích đúng tiến độ.
Công trình cầu Bạch Đằng dài 3 km thi công trên địa hình hiểm trở, ngã ba sông.
Theo thiết kế trụ dây văng nên tất cả các phương tiện nổi, máy móc thiết bị đưa vào thi công.
Đều được chủ đầu tư thực hiện các thủ tục xin cấp phép bởi Cảng vụ Hàng hải Hải Phòng.
Để các phương tiện được hoạt động tại dự án.
Đặc biệt là các phương tiện thi công tại các trụ tháp dây văng của cầu chính.
Nằm trên luồng hàng hải quốc tế.
Và là đường găng của dự án.
Để bảo đảm tiến độ thi công trên toàn bộ công trường.
Chủ đầu tư đã chỉ đạo tư vấn giám sát và nhà thầu thi công 3 k liên tục.
Đồng loạt trên tất cả các mũi, triển khai các biện pháp thi công cuốn chiếu.
Bảo đảm hoàn thành từng hạng mục và triển khai các hạng mục tiếp theo.
Đồng thời tổ chức các lễ gia quân, bảo đảm các mốc hoàn thành đúng tiến độ.
Để đảm bảo tiến độ thi công trên toàn bộ công trường.
Chủ đầu tư chỉ đạo tư vấn giám sát nhà thầu thi công 3 ca liên tục.
Trên tất cả các đồng loạt trên tất cả mũi.
Và có những biện pháp thi công như thi công cuốn chiếu.
Để đảm bảo hoàn thành từng hạng mục và chuyển giai đoạn thi công hạng mục tiếp theo.
Chủ đầu tư đã phát động phong trào thi đua.
Chúng tôi sẽ theo dõi yêu cầu tư vấn giám sát.
Và ban quản lý dự án cũng sẽ theo dõi bám sát.
Để đánh giá từng mốc thời gian theo cái tiến độ thi đua đó.
Sau khi cầu Bạch Đằng hoàn thành đưa vào khai thác.
Góp phần hoàn thiện tuyến đường cao tốc ven biển duyên hải Bắc Bộ.
Và vùng đồng bằng sông Hồng.
Rút ngắn 50 km quãng đường từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Hạ Long.
Từ 180 km xuống còn 130 km.
Với thời gian di chuyển còn chưa đầy 2 tiếng.
Đây sẽ tạo ra động lực thúc đẩy phát triển kinh tế.
Tạo đòn bẩy phát triển kinh tế khu vực Bắc Bộ.
Dự án đầu tư xây dựng mở rộng đường trục qua khu công nghiệp Đình Vũ.
Dự án nâng cấp cầu Niệm 1 và đường Trường Trinh.
Là thuộc dự án phát triển giao thông đô thị thành phố Hải Phòng.
Con đường cao tốc hiện đại nhất Việt Nam được khánh thành ngày 5 tháng 12 năm 2015.
Sân bay Cát Bi được khánh thành năm 2016.
Cảng quốc tế Lạch Huyện, quốc lộ 10 mở rộng cũng sẽ được hoàn thành sớm.
Những công trình ấy đang từng ngày thay đổi bộ mặt của thành phố cảng.
Giúp kết nối kinh tế, tạo sự kết nối một cách toàn diện giữa thành phố với các địa phương trên cả nước.